Vào sáng ngày hôm nay 23 tháng 2, đoàn công tác của Bộ Tài nguyên và Môi trường do đồng chí Trần Hồng Hà.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với tỉnh Bắc Kạn.
Công tác quản lý tài nguyên và môi trường trên địa bàn tỉnh thời gian qua đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Công tác thu hồi giao đất, cho thuê đất, cho phép chuyển mục đích sử dụng đất được thực hiện tốt.
Công tác quản lý hoạt động cấp phép thăm dò, khai thác, chế biến khoáng sản thuộc thẩm quyền được thực hiện đúng quy định.
Công tác quản lý nhà nước về môi trường được quan tâm chỉ đạo, triển khai thực hiện hiệu quả.
Đánh giá cao về những kết quả tỉnh Bắc Kạn đạt được trong thời gian vừa qua, Bộ trưởng Trần Hồng Hà khẳng định.
Trong năm 2018, Bộ Tài nguyên và Môi trường sẽ tiếp tục có những đổi mới trong công tác quản lý nhà nước về tài nguyên và môi trường.
Trong đó sẽ xem xét hoàn thiện dự thảo luật đất đai nhằm đáp ứng tốt hơn nhu cầu của người dân.
Cũng như để phù hợp với tình hình phát triển kinh tế của đất nước.
Đồng chí Trần Hồng Hà đánh giá cao những nỗ lực của tỉnh Bắc Kạn trong công tác bảo vệ môi trường, đặc biệt là công tác bảo vệ và phát triển rừng.
Với trên 71% độ che phủ rừng, Bắc Kạn có đóng góp rất lớn trong việc bảo vệ môi trường.
Tuy nhiên, về lâu dài các bộ ngành trung ương và tỉnh cần phải có thêm nhiều cơ chế, chính sách để hỗ trợ cho người dân có cuộc sống tốt hơn nhờ rừng.